Vậy là sau một thời gian kiểm soát tốt và không phát hiện thêm các ca nhiễm bệnh COVID-19 ngoài cộng đồng.
Hoạt động của đời sống xã hội đã gần như trở lại trạng thái bình thường.
Các cơ sở kinh doanh ăn uống cũng đã đông đúc hơn.
Tuy nhiên, Bộ Y tế khuyến cáo cần tuân thủ những biện pháp phòng dịch.
Không được xuất hiện tâm lý chủ quan, lơ là.
Khu vực quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, đông đúc thực khách.
Những hàng quán này gần như đã trở lại hoạt động bình thường.
Sau khi dịch COVID-19 cơ bản đã được kiểm soát.
Phần lớn các chủ cửa hàng đều tuân thủ việc phòng dịch.
Tâm lý thực khách cũng thoải mái hơn nhưng vẫn không chủ quan với dịch bệnh.

Nước diệt khuẩn đều trang bị rất đầy đủ.
Hiện vẫn còn một số cửa hàng kinh doanh vì muốn khách được thoải mái.
Nên không thực hiện nghiêm việc phòng dịch và khách thì cũng xuất hiện tâm lý chủ quan.
Tuy nhiên, số lượng này không nhiều.
Chính quyền địa phương thì vẫn khuyến cáo người dân dù trở lại trạng thái bình thường mới.
Nhưng vẫn cần cảnh giác cao với dịch covid mười chín.
Vì nguy cơ bùng phát vẫn còn tiềm ẩn trong cộng đồng.
Một số các trường hợp mà trong quá trình thực hiện thì chưa đảm bảo tốt.
Là không có nước sát khuẩn rồi là vân vân.
Các cái điều kiện.
Về phòng dịch thì đối với các trường hợp đó chúng tôi cũng đều xử lý.
Do vậy là chúng tôi nghĩ là một trong những cái biện pháp cũng rất là quan trọng.
Đó chính là thường xuyên làm cái công tác kiểm tra và xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm.
Mở cửa kinh doanh để phục hồi kinh tế, nhưng nếu không đủ điều kiện an toàn phòng dịch.
Thì cơ quan chức năng có thể xử phạt theo đúng quy định của pháp luật.
Áp dụng biện pháp đóng cửa bắt buộc cho đến khi nào thật sự tuân thủ các biện pháp phòng dịch an toàn.